Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam và Trung tâm Xúc tiến Thương mại và Đầu tư Tp Hcm.
Đã tổ chức hội thảo điểm mới và các lưu ý cho doanh nghiệp về luật doanh nghiệp 2020.
Và luật đầu tư 2020 với sự tham gia của các chuyên gia và doanh nghiệp.
Tại hội thảo, các chuyên gia đã đưa ra các điểm mới và các lưu ý cho doanh nghiệp.
Liên quan đến luật doanh nghiệp năm 2020, cho phép doanh nghiệp được thuận lợi hơn.
Không chỉ trong việc thành lập mà còn trong cả quá trình gia nhập thị trường.
Và nhất là quản trị doanh nghiệp.
Thay đổi liên quan đến vấn đề ưu đãi, hỗ trợ đầu tư, thủ tục đầu tư kinh doanh.
Thực hiện dự án, đồng thời phân tích một số điểm chồng chéo, khó khăn.
Cung cấp cho doanh nghiệp một số lưu ý cần thiết trong việc vận hành quy định pháp luật.
Hội thảo cũng là cơ hội để các doanh nghiệp trao đổi thông tin, đưa ra các vấn đề khó khăn.
Thắc mắc và các chuyên gia sẽ đưa ra giải pháp về các vấn đề doanh nghiệp chưa rõ.
Nhằm hỗ trợ doanh nghiệp tiếp cận và vận dụng tốt các quy định mới của pháp luật.